Đến với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trước ngày khai giảng năm học mới.
Tình trạng thiếu sách giáo khoa theo chương trình.
Giáo dục phổ thông 2018 đã diễn ra.
Trước thềm năm học mới, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã có công văn yêu cầu giám đốc sở.
Giáo dục và Đào tạo các tỉnh thành phố.
Triển khai một số hoạt động đầu năm học mới.
Trong đó đặc biệt lưu ý bảo đảm cung cấp.
Đủ sách giáo khoa cho học sinh.
Không để xảy ra tình trạng thiếu sách giáo khoa.
Đầu năm học mới. Để hỗ trợ.
Phụ huynh và học sinh mua sách giáo khoa.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam thiết lập.

Duy trì từ 8 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ.